Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chính thức đưa dự án khu công nghệ thông tin tập trung Đà Nẵng vào hoạt động và khai thác.
Dự lễ khánh thành có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Đà Nẵng IT Park, viết tắt là DITP, do Công ty Cổ phần Phát triển Khu Công nghệ Thông tin Đà Nẵng làm chủ đầu tư.
Đặt mục tiêu đạt doanh thu 1,5 tỷ usd một năm và khả năng tuyển dụng 25.000 lao động chất lượng cao.
Khu công nghiệp thông tin tập trung Đà Nẵng được kỳ vọng trở thành một trong những cộng đồng phát triển công nghệ thông tin tốt nhất châu Á.
Khu liên hợp có tổng diện tích 341 hectare, tổng đầu tư 120 triệu đô la Mỹ, chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 có tổng diện tích 131 hectare, tổng số vốn đầu tư là 47 triệu đô la Mỹ, hiện đã hoàn thành hạ tầng, sẵn sàng chào đón nhà đầu tư.
Khu công nghệ thông tin tập trung Đà Nẵng sẽ là nơi cung cấp dịch vụ cho các công ty công nghệ thông tin, phát triển phần mềm.
Đồng thời đây cũng là địa điểm tạo liên kết giữa các khu kinh tế, khu công nghệ cao, tạo hành lang thuận lợi xuống cảng Liên Chiểu thông thương quốc tế.